Sau khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Tĩnh công bố hai ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Nguồn lây được xác định có liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ngay lập tức, Sở Y tế Hà Tĩnh đã yêu cầu rà soát xét nghiệm và cách ly các trường hợp liên quan đến các ca nhiễm này.
Hai ca mắc COVID-19 gồm nam LKAT sinh năm 1995, có địa chỉ tại thôn Minh Lộc, xã Cẩm Lộc.
Và nam TQV sinh năm 1999 là F1 của LKAT, có địa chỉ tại xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên.
Theo điều tra dịch tễ, ngày 16 tháng 9, nam bệnh nhân T cùng bố đến Bệnh viện Việt Đức làm thủ tục khám và nhập viện điều trị.
Giờ ngày 28 tháng 9, anh đi xe cấp cứu 115 Thành Sen, Hà Tĩnh cùng bố và một tài xế về nhà.
Ngày 29 tháng 9, nam thanh niên xuống trạm y tế Cẩm Lộc khai báo và được hướng dẫn cách ly y tế tại nhà.
Khoảng 18 giờ ngày 30 tháng 9, bệnh nhân thấy sốt, rát họng nên xuống trạm y tế xã test nhanh cho kết quả dương tính.
Đến 3 giờ ngày 1 tháng 10, kết quả xét nghiệm RT.
PCR của CDC Hà Tĩnh khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Còn F1 của bệnh nhân nói trên tiếp xúc vào chiều ngày 29 tháng 9 cũng đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện 2 ca F0 trong cộng đồng, Sở Y tế Hà Tĩnh đã ra công văn hỏa tốc chỉ đạo các bệnh viện trong tỉnh.
Trung tâm y tế tuyến huyện khẩn trương giả soát, xét nghiệm cách ly các trường hợp bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân đến khám và điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại